Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng Hoàng Thị Hằng sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại tổ 13B, phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, thành
Hà Nội, có nốt ruồi cách 3 cm trước mép trái. Và đối tượng Nguyễn Minh Tuấn sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại số 1, ngõ Trần Cao Vân, phường Phố Huế, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Có sẹo chấm cách 2,2 cm trên sau đầu lông mày trái.
Còn về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, Công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Nguyễn Việt Cảnh, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Hưng Hóa.
Huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ, có nốt ruồi cách 2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Và trên ngực có hình xăm không rõ hình.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.